Liên quan đến vụ đầu độc hơn 10,7 hectare rừng tại Lâm Đồng.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu kiểm tra xử lý và báo cáo thông tin vụ hàng nghìn cây thông bị đầu độc chết khô.
Tại tiểu khu 292 thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thống kê, có 3.456 cây thông, đường kính gốc từ 25 đến 40 cm bị thiệt hại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Bộ Công an khẩn trương xác minh.
Làm rõ và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật, báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 5.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hôm nay lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng các sở ngành liên quan.
Đã trực tiếp kiểm tra hiện trường vụ việc để có phương án xử lý.
Đây được xác định là vụ hủy hoại rừng thông gây thiệt hại lớn nhất từ trước đến nay tại Lâm Đồng.